Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dự sự kiện chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024.
Do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức có chủ đề Mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số.
Cùng dự có Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Lãnh đạo các tổ chức tài chính, tín dụng và công nghệ liên quan.
Sau khi lắng nghe báo cáo về chuyển đổi số của ngành ngân hàng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ luôn xác định và rất kỳ vọng ngành ngân hàng sẽ là ngành đi đầu, tiên phong.
Trong thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, phát triển kinh tế số, xã hội số, công dân số.
Và ngành ngân hàng có cơ sở điều kiện nền tảng để phát huy vai trò này.
Thủ tướng đánh giá lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã nhận thức cao và chỉ đạo quyết liệt công tác chuyển đổi số.
Nhằm chuyển đổi hầu hết các hoạt động quản lý nhà nước, dịch vụ tín dụng sang môi trường số.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân, doanh nghiệp.
Thời gian qua, công tác chuyển đổi số quốc gia ngành ngân hàng đã đạt được một số kết quả tích cực, nổi bật.
Các dịch vụ không dùng tiền mặt đã được triển khai rộng khắp trên phạm vi cả nước.
Với số lượng người dùng, giá trị thanh toán ngày càng tăng.
Ngân hàng Nhà nước đã tích cực phối hợp với Bộ Công an triển khai đề án 06.
Và đưa ra nhiều sản phẩm dịch vụ thiết thực phục vụ người dân doanh nghiệp.
Để thực hiện tốt các mục tiêu trên, Thủ tướng yêu cầu ngành ngân hàng chú trọng vào năm đẩy mạnh.
Theo đó, cần đẩy mạnh hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách, tạo hành lang pháp lý đầy đủ để thúc đẩy phát triển.
Đẩy mạnh phát triển hạ tầng thanh toán điện tử, đa dạng hóa sản phẩm, dịch vụ ngân hàng.
Tạo nền tảng quan trọng cho phát triển hệ sinh thái ngân hàng số, nền kinh tế số.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong hỗ trợ công tác thanh tra, giám sát ngân hàng.
Nhằm tăng cường công khai minh bạch, phòng chống tham nhũng rửa tiền.
Cùng với đó là đẩy mạnh phát triển nhân lực số ngành ngân hàng, nhất là nhân lực chất lượng cao.
Để đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành ngân hàng.
Đẩy mạnh an ninh an toàn trong thanh toán, bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Áp dụng tiêu chuẩn bảo mật mới, bảo đảm thanh toán nhanh chóng, an toàn, tiện lợi và chi phí hợp lý.
Tại sự kiện, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu ngành ngân hàng sớm trình chính phủ ban hành.
Nghị định về cơ chế thử nghiệm có kiểm soát trong lĩnh vực ngân hàng.
Và nghị định mới về thanh toán không dùng tiền mặt hoàn thành trong quý 2 năm 2024.
Tổ chức tốt công tác quản trị, bảo mật dữ liệu khách hàng, đẩy mạnh công tác đảm bảo an ninh.
An toàn phòng chống tội phạm và bảo đảm an ninh, an toàn, quyền và lợi ích hợp pháp của người dân.
Khi cung ứng dịch vụ trên môi trường số.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính, trưởng ban chỉ đạo nhà nước.
Các công trình dự án quan trọng quốc gia, trọng điểm ngành giao thông vận tải.
Chủ trì phiên họp thứ 11 của Ban chỉ đạo. Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Phiên họp được truyền trực tuyến tới trụ sở Ủy ban nhân dân 45 tỉnh thành phố có dự án đi qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực cố gắng của các bộ ngành địa phương.
Biểu dương tinh thần trách nhiệm của các kỹ sư, công nhân, người lao động ngành giao thông.
Bày tỏ vui mừng việc Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh đã tích cực vào cuộc, đôn đốc trên các công trường.
Nhất là thời gian gần đây bắt đầu nắng nóng, thi công trong điều kiện khó khăn.
Để chung tay xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Theo Thủ tướng, khối lượng công việc triển khai năm 2024 là rất lớn, thời gian còn lại chỉ còn 7 tháng.
Đòi hỏi các bộ ngành địa phương cần tích cực quyết liệt hơn nữa, tập trung tháo gỡ các khó khăn vướng mắc.
Hiện vấn đề nổi lên hiện nay là công tác giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, yêu cầu các địa phương xác định công tác giải phóng mặt bằng là nhiệm vụ trọng tâm.
Huy động cả hệ thống chính trị để giải quyết rứt điểm công tác giải phóng mặt bằng.
Đề nghị các địa phương cố gắng thực hiện xong trong quý 2 năm nay.
Thủ tướng cũng đề nghị các bộ ngành đi kiểm tra, đôn đốc, tháo gỡ khó khăn cho các dự án.
Cùng các địa phương đánh giá lại cái được, chưa được, khó khăn để tháo gỡ.
Lập tiến độ di rời bàn giao mặt bằng các công trình kỹ thuật ở các địa phương.
Bảo đảm kỹ mỹ thuật các dự án.
Các địa phương cũng tích cực tìm hiểu tình hình để triển khai nhanh.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vào cuộc tích cực, các dự án trước đây thuộc tập đoàn.
Tổng công ty nhà nước phụ trách làm với tốc độ chậm thì nay được triển khai nhanh như các dự án nhà ga, cảng hàng không.
Thủ tướng mong muốn các công trình phải được đẩy nhanh tiến độ nhưng phải bảo đảm chất lượng.
Yêu cầu kỹ mỹ thuật, cho rằng vấn đề hiện nay là giải phóng mặt bằng, di rời hạ tầng kỹ thuật.
Nếu được thực hiện tốt thì sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho thi công, bảo đảm thậm chí vượt tiến độ đề ra.
Vấn đề khó khăn nữa là thiếu nguyên vật liệu, do đó phải tìm rõ nguyên nhân, đề ra các giải pháp.
Một vấn đề nữa là vốn cho thi công.
Theo Thủ tướng, nếu thúc đẩy triển khai nhanh các công trình trọng điểm thì sẽ thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Tạo không gian phát triển mới, các khu đô thị, khu công nghiệp mới, tạo sinh kế cho người dân.
Các tỉnh, thành phố đôn đốc các nhà thầu huy động đầy đủ nhân vật lực để thi công.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ tiến độ, chất lượng và kịp thời tháo gỡ các khó khăn vướng mắc, đáp ứng kế hoạch đề ra.
Với các dự án chậm tiến độ, cần chỉ đạo các nhà thầu bổ sung nhân vật lực để triển khai thi công bù tiến độ.
Để chung tay xây dựng hệ thống hạ tầng giao thông hiện đại, đồng bộ, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội Đảng 13.
Nhân dịp kỷ niệm 35 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và nước Cộng hòa Liên bang Brazil ngày 8 tháng 5 năm 1989, ngày 8 tháng 5 năm 2024.
Hôm nay, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã gửi điện mừng đến Tổng thống Luiz Inácio Lula da.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn cũng đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao Brazil Mauro Vieira.
Thưa quý vị, trong các ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 5 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 41, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Chủ trì kỳ họp. Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã.
Xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm.
Đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban Nhân dân thành phố và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong quản lý sử dụng đất.
Tài chính, tài sản, đầu tư, quy hoạch, xây dựng ở các dự án do Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ở các gói thầu dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện.
Nhiều tổ chức Đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật, nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn tiền tài sản.
Của nhà nước và nguồn lực xã hội, gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền.
Thành phố đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm chính đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Thường vụ Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tp các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Lê Thanh Hải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Các đồng chí Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và một số tổ chức Đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
cảnh cáo ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tp hồ chí minh các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đảng ủy các sở Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư nhiệm kỳ 2015-2020, Xây dựng, Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ
Khiển trách Đảng ủy các sở xây dựng, Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Và đồng chí Nguyễn Toàn Thắng, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc.
Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và các đồng chí Lê Thanh Hải, Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo chỉ đạo khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm được chỉ ra.
Xem xét xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có vi phạm theo thẩm quyền. Xem xét báo cáo đề.
Nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Gia Lai, Văn phòng Chính phủ.
Cơ quan Văn phòng Quốc hội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Các đồng chí Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Phạm Thái Hà, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trợ lý Chủ tịch Quốc hội, Hồ Văn Điểm, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai, Lê Tuấn Hồng, nguyên tỉnh ủy viên.
Bí thư Huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh và các đồng chí Nguyễn Văn Khước, tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chu Quốc Hải, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị công tác.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Chu Quốc Hải, Hoàng Văn Nhiệm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Mai Tiến Dũng, Dương Văn Thái, Phạm Thái Hà, Hồ Văn Điểm, Lê Tuấn Hồng, Nguyễn Văn Khước.
Xem xét kết quả giám sát Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3 tiếp tục phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các khuyết điểm.
Hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc công tác cán bộ.
Trong quản lý sử dụng đất, tài chính, tài sản đầu tư.
Việc thực hiện nhiệm vụ cấp trên giao và việc kê khai tài sản thu nhập.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng.
Một trường hợp và xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.
Chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương đã làm việc với.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương về công tác xây dựng Đảng và tình hình phát triển kinh tế xã hội tỉnh Hải Dương.
Đại tướng Tô Lâm biểu dương đánh giá cao về tình hình phát triển kinh tế của tỉnh Hải Dương.
Bên cạnh những mặt tích cực thì vẫn còn nhiều hạn chế như phát triển kinh tế của Hải Dương còn phụ thuộc vào đầu tư nước ngoài.
Công nghệ cao phát triển còn chậm, quản lý đất đai và tài nguyên khoáng sản còn một số vi phạm.
Một số công trình chậm tiến độ, năng lực lãnh đạo một số nơi còn chưa tốt.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Hải Dương cần nhận thức sâu sắc.
Xác định tiềm năng lợi thế của địa phương để tạo bước biến chuyển mạnh mẽ.
Liên kết vùng tạo động lực phát triển Hải Dương bền vững, đồng bộ theo hướng hiện đại.
Quan tâm đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, chuyển đổi số, quan tâm sức khỏe người cao tuổi.
Phấn đấu mỗi năm mỗi người dân đều được khám sức khỏe ít nhất một lần.
Quan tâm chính sách an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng trụ sở công an xã, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Sớm đưa tỉnh Hải Dương đạt được những mục tiêu đã đề ra.
Chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, ngày hôm nay đoàn đại biểu Quốc hội các địa phương đã tiếp xúc cử tri tại các huyện, thành phố trên địa bàn.
Cử tri tỉnh Hà Nam nêu một số phản ánh kiến nghị với các đại biểu Quốc hội.
Trong đó đề nghị chính phủ quyết liệt chỉ đạo để sớm đưa hai dự án bệnh viện Bạch Mai và Việt Đức cơ sở 2 tại Hà Nam đi vào hoạt động.
Cử tri tại thành phố Phủ Lý kiến nghị giữ nguyên Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tại vị trí cũ, đồng thời đầu tư sửa chữa bồi dưỡng các cán bộ y tế có tay nghề cao để nâng cao chất lượng chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Bên cạnh đó, cử tri đề nghị chính phủ có giải pháp khắc phục triệt để tình trạng ô nhiễm nước sông Nhuệ.
Cử tri tỉnh Hà Nam cũng đề nghị chính phủ xem xét quan tâm chế độ cho bộ đội tham gia nghĩa vụ quân sự.
Nói chung, hiện nay mới hỗ trợ được các vùng biên giới hải đảo Lào, Campuchia.
đề nghị chính phủ có hướng dẫn quan tâm bộ đội xuất ngũ giai đoạn một nghìn chín trăm chín mươi bốn hai nghìn sáu
Khi xuất ngũ chưa được xem xét cộng thời gian tại ngũ và quá trình công tác sau này về bảo hiểm xã hội.
Đề nghị Quốc hội xem xét điều chỉnh độ tuổi của các đối tượng trên được hưởng chế độ trợ cấp người cao tuổi.
Nhằm lắng nghe ý kiến của cử tri chuẩn bị cho kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, sáng ngày 8 tháng 5.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Cao Bằng tiến hành hội nghị tiếp xúc cử tri chuyên đề với công nhân viên chức lao động trên địa bàn tỉnh.
Các cử tri đã có 23 ý kiến đề nghị Quốc hội, Chính phủ, các ban ngành cần quan tâm đến chính sách.
Đối với đối tượng là công chức viên chức, công tác lâu năm nhưng không ở vị trí lãnh đạo quản lý.
Cân nhắc việc giữ lại phụ cấp thâm niên nghề đối với một số nghề đặc thù.
Quan tâm xây dựng chế độ chính sách tương ứng cho giáo viên khi thực hiện cải cách chính sách tiền lương.
Quan tâm xây dựng nhà công vụ cho giáo viên ở vùng khó khăn, xây dựng nhà ở xã hội.
Tạo phân khúc nhà ở giá cả hợp lý, giúp công nhân và người lao động có thu nhập thấp mua được nhà.
Lãnh đạo tỉnh Cao Bằng đánh giá các ý kiến của cử tri là hoàn toàn chính đáng.
Những ý kiến thuộc thẩm quyền giải quyết của tỉnh, đại diện các cơ quan chuyên môn đã trực tiếp trả lời cử tri.
Đối với những ý kiến kiến nghị thuộc thẩm quyền giải quyết của Trung ương.
Thì đoàn đại biểu Quốc hội sẽ tiếp thu tổng hợp để chuyển tới Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan trung ương.
Ngày 8 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hai bị cáo gồm Hoàng Văn Đức, nguyên là giám đốc và Hà Thúc Nhật, nguyên là trưởng phòng kế hoạch tài chính.
Kiêm kế toán trưởng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế bị khởi tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo tuy có nhận tiền của các doanh nghiệp sau khi ký kết hợp đồng nhưng không có thỏa thuận trước.
Không biết số tiền đã nhận là do phạm tội mà có và đã nộp lại toàn bộ số tiền đã nhận.
Theo hội đồng xét xử, các bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ đáng được khoan hồng.
Do đó, hội đồng xét xử quyết định áp dụng Điều 59 Bộ Luật Hình sự để miễn hình phạt chính cho bị cáo Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.
Như là những cái ý kiến trái chiều hoặc là những ý kiến căng thẳng thì chúng ta cũng còn e ngại và chúng ta chưa thực sự là tự tin và sẵn sàng đối diện.
Những vấn đề bức bối nó tồn tại lâu năm rồi ở cơ sở của anh.
Thì trước hết người đứng đầu phải đứng ra mà chịu trách nhiệm.
Anh là người đứng đầu cơ mà.
Mà người đứng đầu thì có quyền hạn đấy, có thẩm quyền.
Và những nơi mà cứ để các điểm nóng rồi các cái vụ lùm xùm nó lâu ngày là do né tránh.
Người đứng đầu nơi đó né tránh cái câu chuyện gì? Đối mặt để giải quyết.
Đáng chú ý, công tác đánh giá cán bộ, nhất là việc giám sát quyền lực, giám sát thực thi pháp luật còn nhiều khó khăn, vướng mắc hạn chế.
Đây chính là nguyên nhân khiến cán bộ không làm hết trách nhiệm lắng nghe và giải quyết kịp thời những nguyện vọng, kiến nghị hợp pháp chính đáng, những vấn đề nhân dân bức xúc, dư luận xã hội quan tâm.
Mỗi kỳ Quốc hội thì Mặt trận Tổ quốc đã tập họp.
Thế thì cái phương pháp.
Để mặt trận Tổ quốc lấy được ý kiến nguyện vọng của nhân dân như thế nào phải đổi mới.
Và hai là khi đã báo cáo trước Quốc hội thì Quốc hội phải thảo luận và chỉ đạo những cơ quan đơn vị địa phương nào phải giải quyết và thời hạn phải giải quyết và trả lời.
Để kỳ họp thứ sau phải thông báo cái chuyện đã nghe và đã có ý kiến về các cái ý kiến nguyện vọng đóng góp của nhân dân.
Để lắng nghe và giải quyết kịp thời những nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Đòi hỏi đội ngũ cán bộ các cấp phải sâu sát cơ sở, nêu cao ý thức phục vụ và gắn bó mật thiết với nhân dân, luôn hành động vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Mặt khác, cấp ủy tổ chức Đảng phải dựa vào nhân dân để giám sát và đánh giá cán bộ, lấy kết quả sản phẩm công việc, sự hài lòng và tín nhiệm của nhân dân làm tiêu chí quan trọng đánh giá chất lượng tổ chức Đảng, cán bộ.